Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đã ký văn bản gửi Cục Hàng không Việt Nam về việc rà soát lực lượng phi công nước ngoài đang làm việc tại các hãng hàng không Việt Nam.
Công văn nêu rõ trước những thông tin về việc nhà chức trách hàng không Pakistan phát hiện trên 250 phi công Pakistan dùng bằng lái máy bay giả mạo và để bảo đảm tuyệt đối an toàn hàng không.
Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam giả soát và cấm ngay việc thực hiện nhiệm vụ bay của toàn bộ các phi công quốc tịch Pakistan.
Phi công người nước ngoài đang làm việc cho các hãng hàng không Việt Nam sử dụng bằng cấp chứng chỉ nghi vấn giả mạo do Pakistan cấp.
Cục Hàng không Việt Nam cũng được yêu cầu ra soát, tạm dừng nghiệp vụ bay đối với các phi công quốc tịch Pakistan đang làm việc cho các hãng hàng không của Việt Nam.
Để kiểm tra tính xác thực của bằng cấp, chứng chỉ, ra soát, xác minh tính xác thực đối với bằng cấp, chứng chỉ của tất cả các phi công người nước ngoài.
Đang làm việc cho các hãng hàng không của Việt Nam và xử lý đối với các trường hợp có dấu hiệu sử dụng bằng cấp.
cục hàng không việt nam cũng được yêu cầu giả soát tạm dừng nhiệm vụ bay đối với các phi công quốc tịch pakistan